Hàng chục nghìn sản phẩm mỹ phẩm, thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mang các thương hiệu nổi tiếng của nước ngoài bị thu giữ trong thời gian vừa qua.
Đây là kết quả của đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, sản xuất kinh doanh hàng giả.
Theo công điện số 90 CD của Ban chỉ đạo 389.
Quốc gia. Công ty cổ phần Kinh Pha Việt Nam bị phát hiện và thu hồi hàng ngàn sản phẩm thực phẩm chức năng không đạt chuẩn.
Công ty cổ phần quốc tế Masco bị thu giữ gần 2.000 thành phẩm là nước giặt, nước rửa bát.
1.390 vỏ chai nhựa chưa dán nhãn và nhiều hàng giả mạo xuất xứ Thái Lan khác.
Đây là một phần nhỏ trong kết quả của đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, sản xuất kinh doanh hàng giả.
Là dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Kết quả vừa rồi.
Trong 3 tháng vừa rồi thì Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội đã kiểm tra được 563 vụ, phạt hành chính được 3,8 tỷ đồng.
Và tịch thu buộc tiêu hủy là trên 8 tỷ đồng.
Đội hàng giả đã tập trung đấu tranh mạnh vào đối tượng có liên quan đến việc sản xuất, buôn bán.
Cái loại lương thực, thực phẩm như thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, những cái nhu cầu thiết yếu cho phục vụ nhân dân.
Qua quá trình kiểm tra xử lý.
Thì thực phẩm chức năng là nhóm sản phẩm chiếm tỷ lệ vi phạm cao nhất.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm sản xuất gia công từ các khu đô thị mới, nơi hẻo lánh.
Các khu trọ, vùng ven thành phố hoặc vùng giáp danh giữa các tỉnh để tổ chức sản xuất.
Nên việc quản lý, thẩm tra để kiểm tra kiểm soát là rất khó khăn.
Cái công tác đấu tranh đối với hàng giả là nó có cái khó khăn chung.
Một là các đối tượng thường lén lút bí mật.
Thứ hai là sản xuất ở các tỉnh ngoài hoặc là ở nước ngoài.
Sau đó vận chuyển nhỏ lẻ về Hà Nội tiêu thụ.
Chúng tôi cũng phải gặp một số khó khăn về hiện nay.
Một số cái văn bản hiện nay còn chưa đồng bộ, tạo ra kẽ hở để các doanh nghiệp lợi dụng.
Để kinh doanh hàng lậu, hàng giả.
Đồng thời cái sự phối hợp giữa các lực lượng chức năng đã thực hiện.
Nhưng tuy nhiên cái sự phối hợp này còn chưa đồng bộ.
Đây là một cái sự khó khăn.
Chỉ còn 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Tình trạng hàng gian, hàng giả sẽ có chiều hướng gia tăng.
Chính vì vậy, trong thời gian tới.
Cùng với sự vào cuộc.
Của các cơ quan chức năng thì các hiệp hội, doanh nghiệp.
Cần chủ động tăng cường công tác phối hợp.
Trao đổi thông tin, kỹ năng nhận biết.
Phân biệt hàng giả, vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Và giúp các cơ quan chức năng xác nhận xử lý vi phạm khi có yêu cầu.